Bản án lương tâm và những nỗi đau của người thân, gia đình sẽ mãi không thể nào nguôi. Một lần nữa xin nhắc lại, trước sự việc đau lòng này, quý khán giả hãy thật bình tĩnh lắng nghe câu chuyện bằng hai tay.
Không thông tin sai lệch về vụ án. Đồng thời, Phòng Cảnh sát Hình sự đề nghị người dân không chia sẻ những nội dung trên.
Khi phát hiện thông tin về đối tượng cần nhanh chóng thông báo cho cơ quan công an nơi gần nhất để phối hợp bắt giữ.
Cơ quan công an đảm bảo giữ bí mật thông tin, an toàn cho người cung cấp.
Đồng thời cảnh báo người dân nếu như che giấu đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm trước pháp luật.
Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những tin tức tiếp theo.